Thực hiện chỉ thị số 40 ngày 22 tháng 11 năm 2014 của Ban Bí thư Trung ương về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với tín dụng chính sách xã hội.
Tỉnh Hưng Yên đã huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị trong việc triển khai tín dụng chính sách xã hội.
Hỗ trợ hàng chục nghìn hộ nghèo phát triển kinh tế, ổn định cuộc sống, góp phần quan trọng trong việc giảm nghèo, bảo đảm an sinh xã hội.
Từ sáng sớm, hàng chục hộ thuộc đối tượng vay vốn ưu đãi ở xã Hưng Long đã đến Ủy ban Nhân dân xã để làm các thủ tục vay vốn.
Đợt này, bà Trần Thị Thê được phòng giao dịch Ngân hàng Chính sách Xã hội thị xã Mỹ Hào giải ngân số tiền 45 triệu đồng.
Theo chương trình tín dụng ưu đãi dành cho hộ mới thoát nghèo. Tôi được vay được cái vốn ưu đãi này thì là bây giờ là cái lãi suất của tôi.
từ sáng sớm hàng chục hộ thuộc đối tượng vay vốn yêu đãi ở xã hưng long đã đến ủy ban nhân dân xã hưng long đãi dành cho hộ mới thoát nghèo

Hơn 35.000 học sinh sinh viên có hoàn cảnh khó khăn được vay vốn đi học.
Hơn 10.000 lao động được tạo việc làm, đưa tỷ lệ hộ nghèo năm 2015 là 6,81% đến năm 2019 giảm xuống chỉ còn 1,9%.